Cập nhật nhanh về an ninh trật tự, trong sáng nay ngày 27 tháng 6, tại một xưởng sản xuất nhang trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương, xảy ra vụ cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Lúc 5 giờ 30 phút sáng, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội tại nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m2. Chỉ trong chốc lát, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng ra cả khu nhà xưởng.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương đã điều động 11 phương tiện các loại cùng 63 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến 6 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng khống chế. Diện tích bị cháy khoảng 800 m2, nhiều vật dụng là nhang bị thiêu rụi. Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.